liên hệ với đội sáu phòng cảnh sát hình sự công an tp hải phòng
địa chỉ số bốn lê đại hành minh khai quận hồng bàng tp hải phòng

trong thời hạn ba mươi ngày kể từ ngày thông báo nếu không có ai đến nhận xe

tiếp theo biên tập viên thu hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm
cảnh sát điều tra công an tp hải phòng
thưa quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã
Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đối với hai đối tượng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Hòa sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại xã Phi Mô, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Bùi Thị Sang, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lương, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Ngoài ra, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của Công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đối với đối tượng Đinh Văn Mạnh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại phố Tân Lập 2, xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
69 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối bản tin là những thông tin về dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 28 tháng 8.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong ngày 29 và 2 ngày tiếp theo, trời vẫn có nắng đan xen.
Tuy nhiên, càng về chiều tối thời tiết sẽ càng nhiều chuyển biến rõ rệt hơn.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của vùng thấp suy yếu từ hoàn lưu cơn bão số 7.
Sau hình thành một rãnh áp thấp qua khu vực, mưa trên diện rộng được dự báo sẽ diễn ra trong ngày 31.
Với nền nhiệt độ là 22 ba mươi một độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, từ ngày 29 đến ngày 31 trời nhiều mây, có mưa.
Có nơi mưa to đến rất to và rông, tập trung nhiều hơn tại các tỉnh vùng núi.
Với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm một đợt.
Gió đông đến đông nam cấp 3. Người dân cũng nên đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông với nền nhiệt độ là 23 đến 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, dự báo trong 3 ngày tới.
Khi giải mây rông có xu hướng nâng trục chậm dần lên phía Bắc thì mưa sẽ thu hẹp dần về diện.
Mưa chỉ còn tập trung nhiều tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Lưu ý vẫn có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to, gió đông nam ở mức là cấp 3.
Nhiệt độ là 23 ba mươi hai độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết sẽ khô ráo hơn, ngày có nắng nhiều.
Khả năng về chiều tối xuất hiện mưa rông cục bộ nên không ảnh hưởng đến các hoạt động sinh hoạt thường nhật của người dân.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam tầng thấp hoạt động trung bình đến mạnh.
Vẫn là nguyên nhân chính gây mưa rông ở khu vực này.
Vì vậy thời tiết ít có sự thay đổi, ban ngày vẫn là trạng thái mưa nắng đan xen.
Về chiều tối thì mưa rông sẽ có xu hướng gia tăng về lượng với nền nhiệt độ là 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, ban trưa thì trời nắng gián đoạn, đến chiều tối với quá trình tích ẩm do đới gió mùa Tây Nam mang lại.
Mưa rào và rông sẽ xuất hiện trên khu vực, tập trung chủ yếu tại khu vực miền đông của Nam Bộ.
Như là tại Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai.
Trong cơn rông, người dân vẫn nên đề phòng với hiện tượng như là sấm sét và gió giật mạnh.
với nhiệt độ là hai mươi bốn ba mươi ba độ
Đến 33 độ. Đến đây thì thời lượng của bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay cũng đã hết.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất về an ninh trật tự trong các bản tin sau.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.